Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 6 thiếu niên với các mức án khác nhau cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lê Văn Chiến có tình cảm với Nguyễn Thị Như Ý, sinh năm 2007, học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Du.
Được biết là bạn học của Ý là Phạm Gia Hiệp đã chọc ghẹo Ý.
Vào ngày 19 tháng 2 năm 2022, Chiến đã rủ 5 người bạn khác cùng đến trường Nguyễn Du.
Nhóm này đã dùng mũ bảo hiểm và dao đâm Hiệp khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Văn Chiến 11 năm tù.
Các bị cáo khác sẽ bị tuyên phạt từ 3 đến 6 năm tù cùng về tội giết người.